Sau một thời gian trinh sát lập án đấu tranh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã quyết định tiến công.
Triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên Internet có quy mô hàng trăm tỷ đồng do Lâm Tài Thế cầm đầu.
Ngoài bắt đối tượng cầm đầu, lực lượng công an còn bắt giữ các đối tượng Nguyễn Duy Anh, Vũ Minh Hùng, Nguyễn Thị Hiền, Lê Đình Tùng.
Lại Đức Cường, Trần Duy Khánh và Cao Xuân Hạnh tham gia sới bạc.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 170 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tài liệu liên quan đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra, Lâm Tài Thế sinh năm 1976 ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Thường xuyên sử dụng tài khoản đánh bạc trên mạng internet có địa chỉ www.bainmotbet.com để tổ chức cho hàng chục đối tượng đánh bạc cá độ bóng đá.
Lâm Tài Thế còn lập công ty kinh doanh tài chính và cầm đồ cho các con bạc vay nợ với lãi suất cao.
Để đánh bạc. Chỉ tính từ đầu năm 2018 đến khi bị bắt, các đối tượng tham gia đánh bạc qua mạng internet do Lâm Tài Thế cầm đầu đã giao dịch cá độ bóng đá tổng số tiền lên đến gần 600 tỷ đồng.